24 giờ qua. Liên quan đến vụ chạy án cho giám đốc bệnh viện Thủ Đức, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an về việc khởi tố bị can, lệnh khám xét nơi ở và làm việc, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 6 bị can về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản. Theo điều tra ban đầu, các bị can đã nhận tiền của Nguyễn Minh Quân, giám đốc bệnh viện Thủ Đức, người vừa bị khởi tố điều tra trong vụ án nói trên, với mục đích lo lót cho Nguyễn Minh Quân không bị xử lý hình sự.

cảnh sát nhân dân tối cao đã phê triển quyết định của cơ quan cảnh sát điện tra bộ công an về việc khởi tố bị can lệnh bắt bị can đối tội lạm dụng chức vụ tuyển hạng chiếm đoạt tài sản
Các cơ quan có thẩm quyền nghiên cứu sửa đổi các quy định pháp luật liên quan đến việc kêu gọi tiếp nhận, sử dụng các nguồn tiền thiện nguyện hỗ trợ.
Cộng đồng mạng cho rằng đây là những việc làm rất cần thiết để góp phần bảo đảm tính công khai, minh bạch và đúng pháp luật của hoạt động thiện nguyện, vốn đang nhiều bất cập như thời gian qua.
Theo chương trình của kỳ họp, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng và Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn cũng sẽ tham gia trả lời chất vấn.
Tô Lâm vào chiều ngày hôm qua. Trả lời chất vấn của các đại biểu, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết, Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị chức năng quán triệt quan điểm chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư là phát hiện một vụ cảnh tỉnh cả vùng.
Trong đó, công an các đơn vị địa phương cũng đã chủ động nắm tình hình, nhận diện vi phạm, lựa chọn các khâu đột phá để kiên quyết đấu tranh, xử lý triệt để các hành vi vi phạm.
Điển hình là một số vụ như sai phạm tại CDC Hà Nội, Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Tim Hà Nội, Sở Y tế Hà Tĩnh, Sở Y tế Cần Thơ, Sơn La. Biểu hiện của tham ô tham nhũng điều tra qua các vụ việc này thì cũng có dư luận cũng cho rằng là các cái vi phạm đều do cơ chế hoặc là hệ lỗi cơ chế hoặc là hệ thống, nhưng mà chúng tôi khẳng